9 giờ 30 phút sáng nay ngày mười 8 tháng 3, Viện Pasteur Nha Trang thông báo có thêm một bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2.
Nâng tổng số người mắc bệnh COVID-19 tại Việt Nam lên 67 bệnh nhân.
Bệnh nhân nam 36 tuổi, địa chỉ ở thôn Văn Lâm 3, xã Phước Nam, huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận.
Hiện nay, bệnh nhân đang được điều trị tại khoa bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận.